hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tỉnh Bình Phước nằm giáp danh với tỉnh Bình Dương có hơn 20.000 người qua chốt sau khi đã được test nhanh. Trong đó có khoảng 300 công dân của Bình Phước được đón về cách ly tập trung theo quy định.
Những người qua chốt chủ yếu là công dân sinh sống, lao động tại các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương.
Tp hcm về quê Bình Phước, các tỉnh Tây Nguyên và miền Trung.
Khi qua khỏi cổng trào giáp danh Bình Dương, người dân sẽ phải rẽ vào khu vực khai báo y tế.
Thực hiện test nhanh tại chốt kiểm soát Tân Lập, Bình Phước.
Đối với người đã tiêm một hoặc hai mũi vaccine, có giấy xác nhận test âm tính với sars cov hai.
Còn hiệu lực trong vòng 72 giờ, không phải test.
Sau đó mọi người tiếp tục chờ đủ một đoàn để lực lượng cảnh sát giao thông hộ tống.
Trên quãng đường gần 100 km đến chốt kiểm soát dịch COVID-19 Phú Sơn.
Xã Phú Sơn, huyện Bù Đăng, Bình Phước, giáp với huyện Đắk Rờ Lấp, tỉnh Đắk Nông.
Để tỉnh bạn tiếp nhận và dẫn đường về Đắk Lắk.
Trong ngày 3 tháng 10, tỉnh Bình Phước cũng bố trí 13 lượt xe khách loại 45 chỗ.
Chở hơn 500 lượt người dân đi bộ về quê từ chốt kiểm soát Tân Lập.
Về hướng tỉnh Đắk Nông để tiếp tục hành trình.
Phần lớn người dân đi bộ về quê đều là công nhân, lao động tự do.
Đang sinh sống và làm việc tại Bình Dương.
Do ảnh hưởng dịch bệnh từ mấy tháng nay nên không thể cầm cự tiếp.
Không có tiền, không có phương tiện nên họ đánh liều đi bộ về quê.
Đến sáng ngày 4 tháng 10, nhiều người dân vẫn đổ về qua chốt kiểm soát dịch Tân Lập.
Để tiếp tục hành trình về quê.
Lực lượng chức năng liên tục nhắc nhở, tuyên truyền người dân đảm bảo.
Các biện pháp phòng chống dịch cho bản thân và những người xung quanh.
Khi chờ làm các thủ tục cần thiết qua chốt.
Bên cạnh đó thì vẫn còn có nhiều trường hợp vẫn đang mắc kẹt tại các tỉnh.
Và chưa thể về quê.
Cụ thể là còn khoảng 1.600 học sinh từ tiểu học đến trung học phổ thông.
Ở Nghệ An đang bị mắc kẹt, chủ yếu ở các tỉnh phía Nam do ảnh hưởng của covid mười chín.
Sở Giáo dục và Đào tạo Nghệ An cho biết các huyện miền núi phía Tây.
Là những địa phương có nhiều học sinh đang bị kẹt ở ngoại tỉnh nhất.
Trước đó, tranh thủ nghỉ hè khi diễn biến dịch bệnh tại tp hcm.
Các tỉnh phía Nam và Hà Nội chưa phức tạp.
Nhiều em đi chơi, thăm người thân, số khác tranh thủ đi làm thêm, phụ giúp gia đình.
Để đảm bảo các học sinh được học tập, từ tháng 9, Sở Giáo dục và Đào tạo Nghệ An.
Đã có văn bản đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo các tỉnh thành nơi có học sinh Nghệ An bị kẹt.
Tạo điều kiện để các em được tham gia học trực tiếp ở trường.
Trường hợp địa phương chưa tổ chức được học trực tiếp.
Thì các em được kết nối với giáo viên ở Nghệ An để học trực tuyến.
Theo lãnh đạo Sở Giáo dục, hiện tại rất nhiều em có nguyện vọng được về quê trong thời gian tới.
Do đó, sở yêu cầu các đơn vị lập danh sách thông tin cá nhân từng em.
Sau khi tổng hợp số lượng cụ thể học sinh từng tỉnh thành.
Đơn vị sẽ tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh lên phương án đưa các em về quê trong thời gian tới.
Với những học sinh bị hỏng kiến thức, các giáo viên sẽ có phương án bổ sung kiến thức.
Lãnh đạo sở nói, Nghệ An mỗi năm có khoảng 850.000 học sinh từ tiểu học đến trung học phổ thông.
Từ ngày 24 tháng 9, toàn tỉnh không còn đơn vị cấp huyện thực hiện giãn cách theo chỉ thị 15 để phòng covid mười chín.
Nhiều nơi học sinh đã đi học trực tiếp.
Hiện nay một số ca nhiễm trong cộng đồng xuất hiện tại thị xã Cửa Lò và huyện Nghi Lộc.
Khiến cho hàng chục nghìn học sinh tại hai địa phương này và thành phố Vinh đang học trực tuyến.
Lãnh đạo Sở Giáo dục cũng cho biết khoảng 1.300 học sinh các cấp có hộ khẩu thường trú.
Tại các tỉnh cũng đang mắc kẹt ở Nghệ An.
Các em đều được bố trí học trực tiếp tại nơi tạm trú hoặc tham gia học trực tuyến.
Trước tình hình lượng người tự phát trở về quê quá đông, các khu cách ly tập trung quá tải.
Chủ tịch ubnd.
Dân tỉnh Cà Mau đề nghị khẩn trương thực hiện cách ly y tế tại nhà đối với F1.
Chủ tịch UBND tỉnh Cà Mau Huỳnh Quốc Việt yêu cầu Chủ tịch UBND các huyện, thành phố Cà Mau.
Khẩn trương chỉ đạo quyết liệt, triển khai thực hiện tại các địa phương việc cách ly y tế đối với F1 tại nhà.
Trường hợp sau khi kiểm tra, người được cách ly y tế có nhà ở, căn hộ, khu dân cư có phòng ở riêng.
Phải ưu tiên thực hiện cách ly y tế tại nhà theo quy định.
Trường hợp không có phòng riêng thì thực hiện cách ly y tế cả hộ gia đình.
Tỉnh Cà Mau sử dụng các khu cách ly y tế tập trung tại trung tâm giáo dục thường xuyên.
Trường Cao đẳng Cộng đồng Cà Mau để thực hiện cách ly tạm thời nhằm sàng lọc đối tượng.
Kiểm tra điều kiện cơ sở vật chất của người được cách ly y tế nhằm điều phối cách ly y tế đảm bảo phù hợp theo quy định.
Huy động tối đa lực lượng y tế tổ chức việc lấy mẫu, xét nghiệm nhanh nhất những người về tỉnh.
Kịp thời phân loại F cách ly, điều trị ngay, không để lây nhiễm chéo và lây nhiễm bệnh ra cộng đồng.
Tổ quốc Việt Nam tỉnh Cà Mau chính thức kêu gọi người dân, doanh nghiệp cùng chung tay lo cho người về từ vùng dịch để người dân vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Cà Mau, đến sáng mùng 4 tháng 10, có trên 12.000 người tự phát trở về tỉnh Cà Mau.
Dự báo trong những ngày tới, lượng người về tỉnh Cà Mau tiếp tục tăng.
Ông Nguyễn Thanh Bình, Chủ tịch UBND tỉnh An Giang cho biết, từ ngày 1.
Số lượng người dân An Giang từ ngoài tỉnh tự phát trở về địa phương gần 30.000 người.
Riêng đêm mùng 3 tháng 10 có trên 7.700 người về bằng các phương tiện cá nhân, vượt quá quy mô khả năng cách ly điều trị của tỉnh.
Ubnd tỉnh An Giang thống nhất quan điểm tổ chức tiếp nhận các công dân ngoài tỉnh tự phát về đến cửa ngõ của tỉnh.
Đảm bảo tổ chức đưa đón về địa phương trật tự, an toàn, các giải pháp phòng chống dịch.
An Giang yêu cầu các huyện, thị xã, thành phố tăng cường tuyên truyền trên các phương tiện truyền thông, khuyến nghị.
Người dân nên ở lại nơi đang tạm trú để ổn định cuộc sống.
Trong trường hợp có nguyện vọng trở về thì đăng ký với chính quyền địa phương để được hỗ trợ.
An Giang đã quyết định thành lập ban tổ chức tiếp nhận công dân ngoài tỉnh về địa phương.
Do Phó Chủ tịch UBND tỉnh An Giang Lê Văn Phước làm trưởng ban.
Các huyện khẩn trương thành lập hai tổ công tác tiền phương và hậu phương.
Nhiệm vụ của các tổ phối hợp với ban tổ chức chủ động tiếp nhận công dân của địa phương mình và đưa về.
Các địa phương chủ động bố trí các khu vực tiếp nhận ban đầu rộng rãi, thông thoáng.
Phối hợp chặt chẽ với tổ công tác hậu phương trong công tác sàng lọc.
Xét nghiệm, phân loại theo nguy cơ để tổ chức cách ly phù hợp.
Ubnd tỉnh thống nhất hỗ trợ tiền ăn đối với công dân An Giang ngoài tỉnh tự phát về địa phương.
Đang thực hiện cách ly tập trung với định mức 40.000 đồng một người một ngày trong vòng 7 ngày.
Tính từ ngày 3 tháng 10 từ nguồn ngân sách.
Thống nhất hỗ trợ 500 triệu đồng một huyện và mua 200 tấn gạo từ nguồn quỹ phòng chống dịch covid mười chín.
Và hạn hán tỉnh An Giang để hỗ trợ các huyện trong công tác đón công dân về địa phương, ông Bình nói.
Ông Đoàn Tấn Bửu, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Tháp cho biết, trong đêm mùng 3 tháng 10 có gần 5.000 người về quê Đồng Tháp.
Tính từ ngày 1 tháng 10 đến nay đã có gần 16 người tự phát về quê Đồng Tháp.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng đã có văn bản gửi các địa phương về việc cách ly người tự phát.
Về quê, theo đó người đã tiêm hai mũi vaccine hoặc F được chữa trị khỏi bệnh thì cách ly tập trung 3 ngày.
Nếu tiêm một mũi vaccine thì cách ly tập trung 7 ngày.
Hai nhóm này sau khi có xét nghiệm âm tính sẽ cho về cách ly tại nhà 14 ngày.
Còn người chưa tiêm vaccine sẽ cách ly tập trung mười bốn ngày theo quy định.
Tất cả chi phí xét nghiệm đều do người dân tự trả.
Còn ông Trần Văn Lâu, Chủ tịch UBND tỉnh Sóc Trăng cho biết, trong đêm 3 tháng 10.
Lãnh đạo tỉnh và các lực lượng chức năng thức suốt đêm để đón người dân về quê.
Lực lượng về quê còn nhiều hơn đêm trước, thống kê chưa đầy đủ nhưng không dưới 20.000 người, ông Lâu nói.
Trong những ngày qua, người dân Sóc Trăng ở các tỉnh thành phố trở về quê đã khoảng 50.000 người.
Trong khi đó, khả năng tiếp nhận cách ly tập trung và điều trị của địa phương chỉ khoảng 30.000 người.
Bà con khó khăn lắm, không thể trụ lại được nên mới quyết định về quê.
Chúng tôi hiểu nên cho dù còn khó khăn, Sóc Trăng vẫn giang rộng vòng tay đón bà con trở về.
Sóc Trăng sẽ tập trung dồn hết sức lực.
Lo cho bà con, cố gắng nỗ lực đảm bảo phòng chống dịch an toàn, ông Lâu chia sẻ.
Lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng kêu gọi sự ủng hộ của các nhà hảo tâm chung tay góp sức cùng với tỉnh chăm lo cho người dân.
Vì hiện tại tình hình đã vượt quá khả năng của tỉnh, Sóc Trăng mong người dân chia sẻ và tạm dừng về quê.
Để tỉnh tập trung tổ chức cách ly, điều trị những người dân đã về.
Sau đó 15 ngày ổn định xong sẽ tổ chức đón bà con về quê.
Sóc Trăng đang làm hết sức mình, tìm các giải pháp phù hợp không than khó.
Mà tập trung sắn tay vào làm, ông Lâu nói thêm.